Lý Nguyên, một người phụ nữ Trung Quốc, đã phát hiện mình là nam giới sau nhiều năm lo lắng về việc không có kinh nguyệt và sự phát triển ngực chậm kể từ khi bước vào tuổi dậy thì.
Vào năm 18 tuổi, cô đã đến bệnh viện địa phương để kiểm tra sức khỏe và nhận được thông báo về nồng độ hormone bất thường, có thể gặp vấn đề về suy buồng trứng.
Tuy nhiên, vào thời điểm đó, các bác sĩ cũng đã đề xuất Ly nên thực hiện xét nghiệm nhiễm sắc thể để theo dõi, nhưng cô và gia đình không thực hiện theo lời khuyên.
Chỉ đến gần đây khi chuẩn bị cho đám cưới của mình, Ly quyết định kiểm tra sức khỏe kỹ lưỡng một lần nữa.
Lần này, bác sĩ phụ khoa kỳ cựu Đoàn Kiệt đã chẩn đoán Lý mắc một hội chứng rối loạn hiếm gặp là tăng sản tuyến thượng thận bẩm sinh.
Sau một thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm, phán đoán của bác sĩ đã được xác nhận, Lý có vẻ bề ngoài là nữ nhưng lại có nhiễm sắc thể giới tính nam.
Bác sĩ Đoàn Kiệt giải thích rằng, về mặt xã hội, Lý là nữ nhưng về mặt nhiễm sắc thể, cô ấy là nam.
Kết luận này đã gây sốc cho Lý.
Suốt 27 năm sống như một người phụ nữ, cô khó có thể chấp nhận sự thật rằng bản thân thực ra là nam giới về mặt sinh học.
Chỉ có khoảng 1 trong 50.000 trẻ sơ sinh mắc chứng tăng sản tuyến thượng thận bẩm sinh này.
Cả cha và mẹ của Lý đều mang gen lặn gây rối loạn, vì vậy cô có đến 1/4 nguy cơ mắc.
Kết quả xét nghiệm cũng chỉ ra rằng do không được điều trị sớm, Lý còn bị loãng xương và thiếu vitamin D.
Bác sĩ đã đề nghị phẫu thuật cắt bỏ ngay tinh hoàn ẩn trong bụng của cô vì nó có nguy cơ gây ung thư cao.
Vào đầu tháng 4 năm 2024, Lý đã thành công trải qua ca phẫu thuật nguy hiểm.
Hiện tại cô cần được kiểm tra theo dõi thường xuyên và điều trị bằng hormone dài hạn.
Bác sĩ Đoàn Kiệt lưu ý rằng những người có triệu chứng tương tự như Lý cần được chẩn đoán và điều trị sớm.
Tăng sản tuyến thượng thận bẩm sinh được phân thành hai thể chính, dựa vào tình trạng thiếu hụt của các hormone và mức độ nặng trên lâm sàng.
Thể cổ điển, đây là dạng bệnh nặng và ít phổ biến hơn.
Ở những bệnh nhân này, cơ thể hoàn toàn không thể sản xuất cortisol, do đó không đủ cortisol cần thiết để điều chỉnh huyết áp.
Lượng đường trong máu và giúp cơ thể đáp ứng bệnh tật hoặc chấn thương.
Từ đó, bệnh nhân có thể biểu hiện các biến chứng nặng nề như sốc, hôn mê, thậm chí tử vong nếu không được phát hiện và điều trị sớm.
Thể bệnh này thường được chẩn đoán ở thời kỳ sơ sinh và được phân thành hai loại nhỏ hơn.
Thể mất muối, đây là dạng tăng sản thượng thận bẩm sinh nghiêm trọng nhất do tuyến thượng thận sản xuất quá ít aldosterone.
Nếu không có đủ aldosterone, cơ thể sẽ mất nhiều muối natri qua nước tiểu.
Thể nam hóa, tình trạng thiếu hụt aldosterone ở thể bệnh này ít nghiêm trọng hơn.
Tuy không có bất kỳ triệu chứng đe dọa tính mạng nào, nhưng cơ thể vẫn không sản xuất đủ cortisol và tạo ra quá nhiều androgen.
Sự gia tăng nội tiết tố androgen có thể gây ra các triệu chứng liên quan đến phát triển sinh dục và gây nam hóa ở nữ.
Thể không cổ điển, đây là dạng bệnh phổ biến và có biểu hiện nhẹ hơn, nó có thể không được chẩn đoán cho đến khi trẻ trưởng thành.
Ở những bệnh nhân này, cơ thể tạo ra tương đối đủ cortisol nhưng lại có sự tăng tiết quá mức nội tiết tố androgen.
Biến chứng tăng sản thượng thận bẩm sinh.
Thể cổ điển, suy thượng thận cấp, đây là một trường hợp đe dọa tính mạng có thể xảy ra trong vài ngày đầu sau khi sinh và cần được cấp cứu y tế ngay lập tức.
Nó cũng có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi do các bệnh lý nhiễm trùng hoặc do phẫu thuật.
Rối loạn điện giải, thiếu aldosterone khiến cơ thể mất quá nhiều nước và muối qua nước tiểu.
Do đó, bệnh nhân có nguy cơ mắc các biến chứng nghiêm trọng do mất cân bằng các chất điện giải như kali.
Nếu không được điều trị, những rối loạn này có thể dẫn đến rối loạn nhịp tim hoặc thậm chí tử vong.
Thể không cổ điển, các biến chứng có thể xảy ra đối với nam giới là dậy thì sớm, chiều cao thấp dưới mức bình thường.
Các biến chứng ở nữ bao gồm nam hóa, kinh nguyệt không đều, khô âm đạo, nguyên nhân tăng sản tuyến thượng thận.
Tăng sản thượng thận bẩm sinh là một rối loạn di truyền do đột biến gen lặn.
Nếu một trẻ em sinh ra mắc các bệnh lý này, cả cha và mẹ đều là người mang gen đột biến và truyền nó cho con của họ.
Bệnh nhân thường mắc đột biến gen CYP21A2 và từ đó gây ra nhiều thể lâm sàng khác nhau.
Sự thiếu hụt enzyme 21 hydroxylase là nguyên nhân phổ biến của tăng sản thượng thận bẩm sinh, chiếm hơn 70% trường hợp.
Dạng nhẹ của thiếu hụt 21 hydroxylase thể không cổ điển không nguy hiểm đến tính mạng.
Và thường không được phát hiện trong các chương trình sàng lọc sơ sinh, cũng như hiếm khi cần được điều trị.
Các triệu chứng ở bé có thể bao gồm mọc lông sớm trên cơ thể, mụn trứng cá hoặc kinh nguyệt không đều.
Đồng thời cả hai giới đều có bộ phận sinh dục bình thường.
Những bệnh nhân này có thể cần hoặc không cần điều trị để cải thiện chất lượng cuộc sống.
Các dạng tăng sản thượng thận hiếm gặp.
Thiếu 11 beta hydroxylase, các bệnh nhân này thường chỉ biểu hiện tăng huyết áp do giữ muối nước.
Cơ quan sinh dục không rõ ràng ở phụ nữ và đặc biệt ít khi có biến chứng suy thận cấp.
Thiếu 17A hydroxylase, cơ quan sinh dục ngoài thường không rõ ràng ở nam giới.
Kèm với sự phát triển không đầy đủ các đặc điểm giới tính ở tuổi dậy thì hoặc rối loạn kinh nguyệt ở nữ.
Thiếu 3 beta hydroxysteroid dehydrogenase dẫn đến cơ quan sinh dục ngoài không rõ ràng ở nam và nữ.
Cả hai giới đều có thể biểu hiện những triệu chứng của việc mất muối.
Tăng sản tuyến thượng thận dạng lipoid bẩm sinh có thể gây tử vong sớm do biến chứng suy thượng thận cấp.
Cả hai giới đều có khả năng bị vô sinh nếu sống sót qua giai đoạn sơ sinh.
Triệu chứng tăng sản thượng thận bẩm sinh, các biểu hiện của bệnh lý này khác nhau tùy thuộc vào gen nào bị ảnh hưởng và mức độ thiếu hụt của các enzym.
Sự mất cân bằng của các hormone do sản xuất quá ít cortisol, quá ít aldosterone, dư thừa nội tiết tố androgen hoặc sự kết hợp của những rối loạn này.
Một thể cổ điển, các triệu chứng do sự thiếu hụt cortisol tuyến thượng thận: nôn ói, tiêu chảy, mất nước, hạ natri máu, hạ huyết áp, hạ đường huyết, rối loạn nhịp tim, nhiễm toan axit.
các triệu chứng do sự thiếu hụt coptisone tuyến thượng thận
Các vấn đề về khả năng sinh sản, bao gồm kinh nguyệt không đều hoặc không có kinh nguyệt và vô sinh ở nữ giới. Các vấn đề về khả năng sinh sản đôi khi cũng có thể xảy ra ở nam giới.
Hai, thể không cổ điển, đây là một thể bệnh nhẹ hơn, do đó bệnh nhân có thể có hoặc không có các biểu hiện triệu chứng.
Phụ nữ mắc thể không cổ điển thường không có biến đổi bộ phận sinh dục khi sinh.
Khi đến tuổi dậy thì, các triệu chứng sau đây có thể xuất hiện.
Kinh nguyệt không đều hoặc hoàn toàn không có kinh nguyệt và gặp khó khăn trong việc mang thai.
Các đặc điểm nam hóa như nhiều râu trên mặt, rậm lông và giọng nói trầm. Ở cả nam và nữ có thể biểu hiện dậy thì sớm, chiều cao thấp hơn.
Bình thường, dương vật to nhưng tinh hoàn nhỏ, mụn trứng cá nặng.